Khi triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không thì toàn bộ các thông tin liên quan sẽ được khai báo bằng phương thức điện tử.
Và được liên kết với tất cả hệ thống quản lý của các cơ quan nhà nước tại cảng hàng không.
Như vậy các thủ tục khai báo được đơn giản hóa, qua đó rút ngắn thời gian làm thủ tục, tiết kiệm các chi phí liên quan.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Trần Quốc Định, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Hà Nội về nội dung này. Cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa
thưa ông ạ cơ chế một cửa quốc gia hàng không hiện nay có những thuật lợi như thế nào
Chóng. Nhưng mặt khác thì nó cũng tiết kiệm được cái vấn đề về giấy tờ và nó cũng giảm được cái chi phí về nguồn nhân lực.
Vâng, vậy thì sau 2 năm đi vào hoạt động thì cái cơ chế này đã bộc lộ những khó khăn như thế nào thưa ông ạ?
Mặc dù chúng tôi thấy rằng là hãng hàng không thì đa phần là người ta sử dụng cái hệ thống tin học để quản lý.
Và người ta đã chuẩn hóa từ rất lâu rồi.
Khó khăn đầu tiên và phải là cái hệ thống này nó được gửi từ các cái sân bay.
Của các quốc gia khác nhau. Cho nên là mỗi một cái nơi thì lại có những cái chuẩn mực khác nhau.
Và cái việc nhiều chuẩn mực và nhiều các cái định dạng thì nó làm cho cái việc xử lý của hải quan.
Cho cái hệ thống một cửa này nó phức tạp.
Một số những cái hãng rất là nhỏ, như những các cái chuyến bay charter, chuyến bay không định trước.
Thì người ta gửi bằng cái phương tiện giấy thì nó sẽ chiếm một cái tỷ lệ rất nhỏ làm thủ tục bằng giấy.
Còn lại hầu như tất cả các hãng hàng không đều đã thực hiện thủ tục.
Đối với phương tiện vận tải là máy bay trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Trong thời gian tới thì Cục Hải quan Hà Nội sẽ làm như thế nào?
Để cái cơ chế một cửa quốc gia hàng không có hiệu quả hơn, thưa ông ạ?
Cái việc sử dụng thông tin trên một cửa quốc gia là phải được phổ biến.
Không chỉ đối với hải quan mà đối với các cơ quan khác trong cái việc làm thủ tục đối với tàu bay.
Làm các cái thủ tục bên trong nữa.
Ví dụ như đối với hải quan thì có các cái thủ tục lấy hàng hóa.
Liên kết với lại hệ thống giám sát hàng hóa tự động.
Cũng như công tác quản lý đối với cái hàng hóa đó.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn.